Theo cơ quan xúc tiến du lịch Nhật Bản tại Việt Nam, lượng khách du lịch Việt Nam đến Nhật Bản có chiều hướng ngày càng tăng trưởng tốt.
Nếu năm 2018 Nhật Bản đón hơn 380.000 du khách người Việt Nam, thì chỉ tính riêng trong 5 tháng đầu năm nay đã có hơn 218.000 người Việt Nam đến Nhật Bản, tăng hơn 32% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thống kê của Tổng cục Du lịch Việt Nam trong 6 tháng đầu năm nay, hầu hết thị trường khách quốc tế đều tăng trưởng tốt.
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam trong 6 tháng đạt gần 8,5 triệu lượt, tăng 7,5% so với cùng kỳ năm trước. Dẫn đầu là khách du lịch Thái Lan chiếm hơn 45%, Hàn Quốc hơn 21%, Nhật Bản gần 13%.
Tại thành phố Đà Nẵng, lượng khách du lịch Nhật Bản đến Đà Nẵng có mức tăng trưởng tốt.
Theo Sở Du lịch thành phố, năm 2018 có 132.000 lượt du khách Nhật Bản đến Đà Nẵng, tăng 2,6 lần so với năm 2017.